Từ ngày hôm nay mùng 4 tháng 6 đến ngày mùng 6 tháng 6 tại Hà Nội và Phú Thọ.
Ban chỉ đạo quốc gia vận động hiến máu tình nguyện tổ chức các hoạt động tôn vinh 100 người hiến máu tiêu biểu toàn quốc năm hai.
Nhằm tri ân, biểu dương những tấm gương hiến máu và vận động hiến máu tiêu biểu trên khắp mọi miền đất nước.
Nhiều hoạt động ý nghĩa sẽ diễn ra trong chuỗi sự kiện tôn vinh người hiến máu tiêu biểu năm nay.
Như gala về miền đất tổ, dâng hương các vua hùng, gặp mặt Phó Thủ tướng Chính phủ, lễ báo công dâng Bác và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Lễ tôn vinh 100 người hiến máu tiêu biểu toàn quốc sẽ diễn ra vào chiều ngày 6 tháng 6 năm 2019 tại Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Trong số 100 người hiến máu tiêu biểu toàn quốc năm nay, có những người đã hiến máu đến 60, 70 lần.
Ngoài ra, ban tổ chức lựa chọn tôn vinh những người hiến máu thuộc nhóm máu hiếm.
Những người là thành viên câu lạc bộ hiến máu dự bị ở vùng sâu, vùng xa, hải đảo. Họ đều có những đóng góp.
những người là thành viên cộng đồng những người là thành viên cộng đồng